Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên khu vực các tỉnh thành Đông Bắc Bộ.
Từ trưa chiều nay trời sẽ chuyển nhiều mây hơn, có mưa rào và rông.
Riêng khu vực vùng núi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, khiến nền nhiệt giảm nhanh.
Sang đến ngày 1 tháng 12, khi đã nằm sâu trong khối không khí lạnh thì mưa giảm xuống diện vài nơi.
Nhưng nền nhiệt vẫn chỉ giao động từ 12 đến 18 độ, trời rét.
Sau đó từ ngày mùng 3 nền nhiệt có xu hướng tăng trở lại.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng chịu tác động của không khí lạnh.
Nên từ chiều tối nay mưa sẽ tăng mạnh, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Sang đến ngày mai, khi không khí lạnh bao trùm thì mưa sẽ giảm nhanh.
Nhưng nền nhiệt chỉ giao động từ 12 đến 19 độ.
Riêng mỏm Tây Bắc do ít chịu tác động của không khí lạnh nên mức nhiệt cao hơn đôi chút.
Sau đó cũng từ ngày mùng 3 tháng 12 thì nền nhiệt tại đây sẽ tăng nhẹ.
Đối với các tỉnh miền Trung, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông.
Nên mưa rông cũng sẽ gia tăng trên khu vực.
Cả 3 ngày tới, phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Tương tự các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Ba ngày tới cũng có mưa vừa mưa to đến rất to.
Với lượng mưa có thể lên tới 100 hai trăm linh mm, có nơi trên 250 mm.
Mưa lớn còn có khả năng kéo dài.
Nên người dân cần đề cao cảnh giác với lũ quét, sạt lở đất.
Cũng như ngập úng ở khu vực trũng thấp.
Nền nhiệt tại đây có xu hướng giảm nhanh, chỉ giao động từ 20 đến 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai vẫn phổ biến là ít mưa, ngày trời nắng.
Với mức nhiệt từ 17 đến 31 độ.
Từ ngày hai tháng 12, khi những nhiễu động phía Nam.
Có xu hướng hoạt động mạnh dần và nâng trục lên phía bắc.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với đó, nền nhiệt cũng giảm từ 1 đến 2 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay và ngày mai.
Cũng chỉ có mưa rông cục bộ ở các tỉnh ven biển.
Với mức nhiệt độ giao động từ 23 đến 33 độ.
Sau đó từ ngày mùng 2, khi mà nhiễu động phía Nam hoạt động mạnh dần lên.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Cùng với đó, nền nhiệt cũng giảm đi từ 1 đến.